Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm nay cho biết vừa khởi tố thêm các đối tượng gây rối trật tự công cộng.
Chống người thi hành công vụ, hủy hoại tài sản xảy ra vào ngày 11 tháng 6 tại công ty Powen.
Gồm Lê Trọng Nghĩa sinh năm 1987, chú tỉnh Long An, Phạm Thị Thu Thủy sinh năm 1974, trú tại Tiền Giang.
Các bị can đều là công nhân của công ty Powen Bình Tân, tp Hcm.
Hành vi gây dối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ hủy hoại tài sản của các đối tượng đều có hình ảnh vi phạm ghi lại.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng tỏ ra ăn năn hối hận về việc làm của mình.
Cũng liên quan đến vụ tụ tập gây rối phản đối dự luật đặc khu tại công ty Powen.
Tính đến ngày 17 tháng 6, Công an quận Bình Tân đã mời lên làm việc 105 đối tượng.
Trong đó khởi tố 4 đối tượng, xử phạt vi phạm hành chính 58 đối tượng, số còn lại cho cam kết bảo lãnh và chuyển đơn vị khác.